Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, các hoạt động biểu diễn nghệ thuật, thể dục thể thao phục vụ nhân dân sẽ diễn ra sôi nổi trong toàn thành phố Hải Phòng.
Các hoạt động nhằm tạo không khí vui tươi, phấn khởi, đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí, hưởng thụ văn hóa tinh thần của nhân dân trong dịp Tết.
Điểm nhấn là chương trình nghệ thuật đặc sắc đêm giao thừa chào xuân Giáp Thìn 2024, hứa hẹn sẽ thu hút được lượng khán giả trẻ nhiều hơn.
Tạo cho chương trình sự tươi mới hấp dẫn, được nhiều tầng lớp khán giả hơn và màn bắn pháo hoa tại 12 điểm cấp thành phố và 2 điểm cấp quận huyện.
Người dân du khách có thể đến đền Nghè, đình Kênh để dâng hương, tới Trung tâm Thông tin Triển lãm và Điện ảnh Hải Phòng.
Bảo tàng Hải Phòng để xem các hoạt động triển lãm mỹ thuật, tạo không khí vui tươi phấn khởi để nhân dân đón Tết.
Đồng thời là hoạt động kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tận dụng nguồn nước tại các sông, cống, đập bơm, đặc biệt là khai thác sử dụng hiệu quả đợt một xả nước hồ thủy điện.
Đến ngày 31 tháng 1, tỉnh Hà Nam đã lấy đủ nước cho hơn 98% diện tích gieo cấy.
Theo Chi cục Thủy lợi tỉnh Hà Nam, sau khi có đủ nước, các địa phương cần thường xuyên kiểm tra.
Theo dõi lớp nước trên mặt ruộng, quản lý tốt các bờ vùng, bờ thửa, hạn chế tối đa tổn thất nước.
Do rò rỉ, thất thoát gây hạn cục bộ.
Bà con nông dân cần chủ động chuẩn bị các loại giống, vật tư phân bón để kịp thời xuống giống gieo cấy lúa xuân.
Vụ xuân 2024, Hà Nam có kế hoạch gieo cấy gần 28.000 hectare.
Vụ này tỉnh tiếp tục duy trì 100% lúa trà xuân muộn với 50% diện tích lúa chất lượng cao.
25% diện tích lúa lai, còn lại là lúa thuần.
Thời điểm này, các cơ sở sản xuất trầm hương ở huyện Hương Khê, nơi được biết là thủ phủ của cây gió trầm ở Hà Tĩnh.
Đang tập trung chuẩn bị hàng hóa để bán trong dịp Tết.
Nhờ trồng và sản xuất sản phẩm từ cây gió trầm, nhiều hộ dân đã thoát nghèo và có cuộc sống ổn định, khấm khá hơn.
Hợp tác xã Hương Trầm Hiền Linh ở xã Phúc Trạch, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh có 7 thành viên và gần 10 công nhân.
Các sản phẩm chính hiện có của cơ sở như đồ thủ công mỹ nghệ, hương trầm và nụ trầm hương.
Hiện các công nhân đang khẩn trương đóng gói hàng hóa để chuyển đi tiêu thụ.
Hàng hóa một ngày bình quân.
Ra tầm rơi khoảng 20-30 triệu một ngày.
Sản phẩm chủ lực của hợp tác xã chúng tôi thì hiện nay ra thị trường rất là thuận lợi.
Có nghĩa là hàng sản xuất tới đâu hầu như hết đến đấy.
Mà thậm chí có những mặt hàng nó còn hơi thiếu một tí.
Nhưng mà chúng tôi cũng sẽ cố gắng để đáp ứng đầy đủ cho khách hàng.
Huyện Hương Khê hiện có hơn 650 hectare diện tích trồng cây gió trầm.
Hiện nay người dân chủ yếu đang trồng, bán cả cây và gia công mỹ nghệ làm hương trầm.
Mỗi năm doanh thu từ các hoạt động này đạt khoảng 100 tỷ đồng.
Các sản phẩm được làm từ trầm hương của người dân huyện Hương Khê đã vươn ra thị trường các tỉnh, thành phố lớn trong nước. Về chăm sóc của cây chậu trầm thì nói chung là rất dễ hơn các cây ăn quả như cam, bưởi là khó khăn hơn cho cây giỏ trầm.
Chỉ đầu tư ít mà hiệu quả kinh tế rất cao. Xây dựng đề án bảo tồn và phát triển làng nghề trầm hương tại thôn 8 xã Phúc Trạch này thì sau khi sẽ được Sở Nông nghiệp, các sở ngành kiểm tra thẩm định thì huyện sẽ phê duyệt và chỉ đạo xã Phúc Trạch để triển khai thực hiện.
Trong thời gian tới thì đảm bảo đạt hiệu quả nó cao hơn.
Với sự bảo đảm về chất lượng và đa dạng về mẫu mã, các sản phẩm từ cây gió trầm đã từng bước có chỗ đứng trên thị trường.
Qua đó tạo ra nguồn thu nhập ổn định cho người dân ở thủ phủ gió trầm hương Khê, tỉnh.